Ngày 22 tháng 1, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương và đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã dự lễ trồng cây hoa anh đào tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đây là hoạt động do đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La phối hợp với nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nhật và huyện Mộc Châu tổ chức. Dự lễ trồng cây hoa anh đào tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La do đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La phối hợp với nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nhật và huyện Mộc Châu tổ chức.
Trưởng ban tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính nhấn mạnh, việc trồng cây hoa anh đào là một minh chứng cho tình hữu nghị giữa Việt Nam Nhật Bản.
Đây là hoạt động ý nghĩa thực hiện lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, vì lợi ích 10 năm thì phải trồng cây, vì lợi ích trăm năm thì phải trồng người.
Trước đó, đoàn công tác đã đi thăm, thắp hương tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Tại di tích lịch sử Trung đoàn Tây Tiến ở huyện Mộc Châu, thăm tặng 100 suất quà cho công nhân lao động và các gia đình có hoàn cảnh khó khăn của huyện Mộc Châu.